Người cởi quần áo chống đối đi cách ly tập trung bị khởi tố.
Ngày 29 tháng 8, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Diễn Châu, Nghệ An vừa ra quyết định khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can, sinh năm 1973, trú tại xã Diễn Kỷ, huyện Diễn Châu, để điều tra làm rõ về hành vi chống người thi hành công vụ.
Trước đó vào ngày 23 tháng 8, thực hiện quyết định số 335 QD BCD ngày 23 tháng 8 năm 2021.
Tổ điều tra truy vết phòng chống dịch COVID-19 trong cộng đồng trên địa bàn xã Diễn Kỷ, huyện Diễn Châu.
Đã đến nhà để tiến hành làm việc, vận động vợ chồng bà Hoàng Thị Hồng đi cách ly tập trung tại trường mầm non xã Diễn Kỳ.
Qua điều tra truy vết, vợ chồng bà Hoàng Thị Hồng được xác định là F1 vì đã tiếp xúc với bệnh nhân nhiễm mắc COVID-19 được công bố trước đó.
Sau khi được lực lượng chức năng kiên trì vận động, thuyết phục và giải thích.
Ông NVC, chồng bà Hồng, đã chấp hành quyết định và di chuyển đến trường mầm non xã Diễn Kỳ để thực hiện việc cách ly y tế tập trung. Còn bà Hoàng Thị Hồng không những không.
cảm ơn các bạn đã theo dõi và hẹn gặp lại